Côn Đảo là nơi phải đối mặt với bão số 16 đầu tiên trong số các huyện và thành phố của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và dự báo vào chiều nay, bão sẽ đi thẳng vào Côn Đảo với sức gió giật mạnh lên đến cấp 14, sóng biển cao từ 7 đến 9 mét.
Theo báo cáo của các cơ quan đơn vị, khu dân cư về tình hình ứng phó với cơn bão số 16.
Đến 12 giờ trưa nay, khoảng 1.800 người dân ở các địa bàn sung yếu trên địa bàn huyện Côn Đảo đã di rời đến nơi an toàn.
Cùng với đó, cán bộ chiến sĩ các đơn vị lực lượng vũ trang cũng đã giúp người dân bảo vệ nhà cửa.
Di rời toàn bộ tài sản có giá trị, tránh trường hợp mưa lớn gây ngập lụt hư hỏng tài sản của nhân dân.
Trước diễn biến phức tạp của bão Tembin, trong những ngày qua, quân và dân tại huyện Côn Đảo đã tích cực chuẩn bị những vật dụng cần thiết để ứng phó với bão.
Nhà cửa được chẳng chống cẩn thận, thường xuyên theo dõi cập nhật thông tin thời tiết.
Có nghe thông tin rồi giờ cũng chuẩn bị giằng bao được trên nóc nhà vậy đó.
Khi nào ở đây thông báo cho mình di dời đâu thì mình cũng chấp hành theo đó để mình đi lên tránh bão.
Rồi giống như là xúc đất nè, mình chằn nhà, rồi mình lấy dây mình chằn nhà, rồi lương thực đồ thì mình phải mua mình dự trữ sẵn nha.
Đồn biên phòng Côn Đảo tiếp tục ra biển kêu gọi, tuyên truyền, vận động các chủ phương tiện.
Di rời phương tiện vào sâu trong khu vực cảng bến đầm để tránh bão.
Hiện 210 phương tiện.
Với 1.680 ngư dân đã vào đảo.
Sáng nay đã chuyển tải cho bà con biết được là mỗi hộ gia đình phải tự túc một cái phần lương thực của mình.
Như là thuốc men, dầu, mì gói, đèn pin, vân vân để chuẩn bị khi nào có lệnh di dời bằng còi hụ thì mình di dời.
Sau đó là chúng ta đã phân bổ rõ tổ tự quản nào di dời lại mấy cái hộ nhà cấp 3 và các căn nhà của cơ quan nhà nước.
Bảo đảm cứu được an toàn cái mạng người.
Còn riêng các nhà cửa đều phải thông báo với bà con chằng chéo bằng bao cát.
Trước Vịnh Côn Sơn, đến hôm nay 25 tháng 12 đã không còn bóng tàu bè neo đậu.
Với các phương tiện neo đậu tại bến đầm, đồn biên phòng Côn Đảo đã sắp xếp nơi bảo đảm không va đập, vỡ tàu khi có sóng gió lớn.
Tiếp tục cho anh em tổ chức phát loa tuyên truyền, kêu gọi ngư dân vào khu vực bến đầm tránh trú bão.
Đồng thời là liên lạc với các chủ phương tiện và các đầu nậu.
Đề nghị là cũng thông báo cho người ta biết rằng là bão chính thức vào khu vực Côn Đảo, khu vực bến đầm thì không cương quyết không cho xuất bến.
Còn một số phương tiện đang neo đậu gần các đảo nhỏ phía trước Vịnh Côn Sơn.
Đồn biên phòng đang tiếp tục vận động chủ phương tiện đưa tàu vào cảng bến đầm.
Khoảng 30 cano, tàu đò của người dân Côn Đảo cũng đã được cẩu lên bờ.
Hiện nay, tại đảo đang có 509 khách du lịch, trong đó có 370 khách nội địa, 139 khách nước ngoài.
Mười khách trong số này đã được sơ tán.
Ban quản lý chợ Côn Đảo đã yêu cầu tiểu thương thu dọn hàng, ngưng kinh doanh lúc 8 giờ sáng nay 25 tháng 12 cho đến khi có thông báo kết thúc bão.
Học sinh mầm non, học sinh phổ thông, giáo dục thường xuyên trên địa bàn Côn Đảo từ sáng nay đã nghỉ học.
Lãnh đạo huyện Côn Đảo đã trực tiếp xuống địa bàn các khu dân cư để kiểm tra các phương án di rời dân đến nơi an toàn.
Cũng như các giải pháp bảo vệ tài sản của người dân trước, trong và sau bão.